Hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày toàn quốc kháng chiến, 19 tháng 12 năm 1946, 19 tháng 12 năm 2000.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương và Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia với chủ đề Toàn quốc kháng chiến, ý chí bảo vệ độc lập, tự do và bài học lịch sử.
Trải qua 70 năm sự kiện toàn quốc kháng chiến, vẫn mãi là biểu tượng sáng ngời của ý chí kiên cường.
Lòng quả cảm, quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh của nhân dân ta, của dân tộc Việt Nam trong thời đại Hồ Chí Minh.
Đây được đánh giá là cuộc tổng giao chiến đầu tiên có ý nghĩa trọng đại, mở đầu cuộc kháng chiến chống Pháp kéo dài 9 năm.
Kết thúc bằng chiến dịch lịch sử Điện Biên Phủ.
Hội thảo lần này đã nhận được 100 tham luận của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, quân đội.
Các đồng chí tướng lĩnh, nhà khoa học trong và ngoài quân đội, một số nhân chứng lịch sử.
Với góc độ khác nhau, các bài tham luận tập trung làm rõ hơn, sâu sắc hơn, đầy đủ hơn về sự kiện mở đầu toàn quốc kháng chiến.
Chiến công của quân và dân ta trong những ngày đầu toàn quốc kháng chiến, thể hiện ý chí giữ vững độc lập, tự do.
Sức mạnh của chiến tranh nhân dân, tinh thần đoàn kết dân tộc, bản lĩnh, trí tuệ, tầm tư duy chiến lược của Đảng.
Và sự phát triển của nghệ thuật quân sự Việt Nam.
Đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng, góp phần tuyên truyền, giáo dục truyền thống cách mạng cho toàn Đảng.
Toàn quân, toàn dân về giá trị nguyên vẹn của những bài học và kinh nghiệm lịch sử toàn quốc kháng chiến.
Đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong giai đoạn mới.